Trong thời gian tới, huyện sẽ tập trung xây dựng một số thương hiệu sản phẩm hàng hóa của làng nghề gắn với quy hoạch các điểm du lịch làng nghề, đưa du lịch làng nghề trở thành điểm nhấn, kết hợp quảng bá giá trị văn hóa, lịch sử gắn với các thương hiệu, sản phẩm truyền thống của Thanh Hóa, giải quyết việc làm tại chỗ, nâng cao thu nhập cho người lao động vùng nông thôn.